Thưa quý vị, trước đó một vụ tai nạn khá nghiêm trọng cũng đã xảy ra trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Chiếc xe ô tô 7 chỗ đang lưu thông trên quốc lộ 1 thì bất ngờ lao vào giải phân cách trượt một đoạn.
Hất văng biển báo vào người đi xe máy rồi mới rơi xuống đường, rất may không có thương vong về người.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 14 h ngày bảy tháng 5, một chiếc xe ô tô 7 chỗ mang biển kiểm soát.
Tp hcm đi trên quốc lộ 1 hướng từ tỉnh Bạc Liêu lên tỉnh Sóc Trăng.
Khi đi đến địa bàn ấp Xẻo Chính, thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Bạc Liêu.
Thì chiếc xe bất ngờ tông vào giải phân cách rồi lật ngang giữa đường, nghi tài xế lạc tay lái.
Nhiều người chứng kiến vụ việc cho biết, tài xế là một người đàn ông khoảng 50 tuổi.
Chiếc xe chở thêm khoảng 6 người khác, có 4 trẻ em.
Vụ tai nạn khiến chiếc xe bị hư hỏng nặng, rất may không có thương vong nặng nề về người.
Một người phụ nữ bán tạp hóa có nhà ở gần hiện trường cho biết.
Lúc đó tôi đang trong nhà thì nghe một tiếng ầm ngoài đường.
Nhìn ra thấy chiếc ô tô bay lên giải phân cách rồi rơi xuống nằm chắn ngang đường.
Một nhân chứng khác thông tin thêm, thấy chiếc xe ô tô ủi bay cột biển báo đường hai chiều.
Được gắn trên giải phân cách.
Biển báo bị hất văng rồi rơi trúng vào một người đàn ông đi xe máy chiều ngược lại.
Nhưng rất may không bị thương gì.
Sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông địa phương đã đến hiện trường điều tiết giao thông.
Ghi nhận và điều xe cầu đưa phương tiện về cơ quan chức năng để tiếp tục xử lý.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng xác minh làm rõ.